Ngày 15 tháng 8 tại Vĩnh Long đã diễn ra hội thảo xúc tiến đầu tư năm 2019 với chủ đề.
Hợp tác phát triển bền vững. Đến dự có đồng chí Cao Đức Phát, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội thảo, ông Võ Thành Thống, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Vĩnh Long luôn nằm trong top 10 về năng lực cạnh tranh của cả nước.
Đây là kết quả nỗ lực cải cách hành chính, công khai minh bạch trong hoạt động điều hành công.
Qua đó tạo đà cho sự phát triển kinh tế xã hội cả về quy mô, chất lượng và tốc độ tăng trưởng.
Vĩnh Long đang phấn đấu trở thành địa phương có tốc độ phát triển trung bình của cả nước.
Cũng như từng bước tiến tới cân đối ngân sách của địa phương.
Thứ trưởng cũng cho biết Vĩnh Long có vị trí địa lý thuận lợi, môi trường kinh doanh ổn định.
Điều kiện tự nhiên thuận lợi, có tiềm năng du lịch miệt vườn.
Đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận thông xe là điều kiện thuận lợi để khai thác các tiềm năng thế mạnh này.